Loan, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Quốc Cường Gia Lai có sự thông đồng cấu kết với các cá nhân trong công ty Tân Thuận để có lợi trong việc ký kết các hợp đồng chuyển nhượng nên không có cơ sở xem xét trách nhiệm đối với bà Loan. Vào ngày 3 tháng 12, Công an tỉnh Vĩnh Long đã mời làm việc đối với chủ tài khoản Facebook.
Ngụ tại khóm Vĩnh Hòa, phường Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long về hành vi đăng tải chia sẻ thông tin giả mạo.
Thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Trước đó, qua công tác kiểm soát trên không gian mạng, lực lượng công an đã phát hiện sai phạm của chủ tài khoản Facebook.
Tại buổi làm việc, chủ tài khoản Facebook thừa nhận mình có thực hiện việc đăng tải chia sẻ các thông tin.
Như tài liệu của cơ quan công an thu thập được.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Vĩnh Long đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với chủ tài khoản trên.
Và củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Những ngày vừa qua, khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận và Tây Nguyên đã có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị khắc phục kịp thời hư hỏng hạ tầng giao thông do mưa lũ gây ra.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ tập trung vật tư, thiết bị và nhân lực phục vụ khắc phục hậu quả do mưa lũ trên các tuyến quốc lộ.
Kiểm tra mức độ hư hỏng tại các bến phà, yêu cầu khu vực đường sung yếu kịp thời sửa chữa khắc phục, đảm bảo giao thông thông suốt.
Đối với các đoạn tuyến quốc lộ, đường cao tốc bị hư hỏng ngập nước nhưng vẫn đảm bảo cho người và phương tiện lưu thông thì phải tổ chức phân luồng giao thông.
Các quốc lộ, đường cao tốc bị hư hỏng nặng, không đảm bảo lưu thông cho người và phương tiện.
Phải xây dựng phương án phân luồng giao thông từ xa, thông báo trên các phương tiện thông tin đại chúng để người dân được biết.
Phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đối tượng Hoàng Văn Sinh, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại khu Pò Mục, thị trấn Lộc Bình, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Nông Thị Minh sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại khu Hòa Bình 1, thị trấn Đồng Mỏ, huyện Chi Lăng của tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Hoàng Văn Khải, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Ôn Cự 1.
Xã Vân Mộng, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.